Tính đến 18 giờ ngày hôm nay mùng 7 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm một ca nhiễm COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính đến 18 giờ ngày 7 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trong ngày, cả nước có thêm 4 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.367 ca, trong đó số ca điều trị khỏi hiện là 1.224 ca.
Số ca còn đang điều trị là 108 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 19.806 người.